Sáng nay ngày 18 tháng 9, tiếp tục chương trình phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quy hoạch.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự án luật quy hoạch đã được cho ý kiến tại hai kỳ họp, tuy nhiên đến kỳ họp này, dự án luật quy hoạch vẫn nhận được nhiều ý kiến khác nhau của các đại biểu.
Bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho biết, chỉ tính riêng phiên họp thứ 14 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội lần này có rất nhiều các luật, nếu thực hiện thì sẽ phải sửa rất nhiều luật khác như luật về đơn vị hành chính đặc biệt, luật đo đạc bản đồ, luật bảo vệ bí mật nhà nước.

Luật quy hoạch để xóa bỏ các rào cản từ quy hoạch chồng chéo, các mâu thuẫn cản trở hiện nay để khơi dậy nguồn lực, tạo động lực trong 20 đến 30 năm tới, có tầm nhìn phát triển lâu dài cho đất nước.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị. Vấn đề bây giờ các cơ quan là phải ngồi lại với nhau để làm. Còn cái thứ ba là cái mà cái cách làm là bây giờ dùng một luật để mà sửa các cái luật này. Nhưng mà trong trường hợp mà những cái luật, các cái luật liên quan này.
Trong một cái nhóm, trong một cái lĩnh vực nào đó đấy, do một cái cơ quan ban hành, tất nhiên là Quốc hội ban hành rồi, nhưng mà nếu mà những cái luật đó mà liên quan với nhau.
Thì có thể dùng một luật, nhưng còn có thể có một ít luật nào đó mà nó là có cái tính độc lập tương đối cao đấy.
Thì có thể là vẫn cứ trình ra, đưa vào chương trình rồi mà trình từng luật.
Nhưng mà phải bảo đảm cái nhất quán ở cái điều nhất quán này là không được trái hiến pháp này.
Và nó phải bảo đảm thống nhất với những cái chính sách mới, những cái quy định mới của cái luật quy hoạch này đã được Quốc hội thông qua.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục họp cho ý kiến về nội dung kỳ họp thứ tư của Quốc hội.